Sau hơn 5 giờ đồng hồ vật lộn với sóng to, gió lớn, hàng chục cán bộ chiến sĩ biên phòng cửa khẩu cảng Vũng Áng, Sơn Dương.
Và công ty cổ phần Cảng Vũng Áng Việt Lào đã cứu hộ thành công tàu cá 420 CV cùng 5 ngư dân gặp nạn trên vùng biển xã Kỳ Phú, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Sáng 10 tháng 2, Thượng tá Đinh Mã Phong, chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy Biên phòng cửa khẩu cảng Vũng Áng Sơn Dương cho biết.
Chiều tối 9 tháng 2, đơn vị nhận được thông tin về tàu cá gặp nạn của ông Dương Văn Cường, chú xã Cẩm Lộc, huyện Cẩm Xuyên.
Trên đường đi khai thác thủy sản về, đang vào bờ phòng tránh ảnh hưởng của không khí lạnh thì bỗng dưng chết máy ở vị trí cách vùng biển xã Kỳ Phú, huyện Kỳ Anh.
Chừng 25 hải lý, tức 45 km. Lập tức Ban Chỉ huy Biên phòng cửa khẩu cảng Vũng Áng Sơn Dương đã cử 15 cán bộ chiến sĩ và điều tàu cứu hộ Vũng Áng 01.
Đồng thời phối hợp với công ty cổ phần cảng Vũng Áng Việt Lào đưa phương tiện nhanh chóng rời bờ ra ứng cứu.
Sau nhiều nỗ lực ứng cứu, đến 22 giờ cùng ngày, 5 ngư dân và tàu cá gặp nạn đã được đưa vào cảng an toàn.